các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bị tai nạn trong trò chơi trèo cây chuối lấy lộc tại lễ hội Lồng Tồng. Cục đề nghị Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Bắc Kạn kiểm tra thông tin, báo cáo sự việc nêu trên và công tác tổ chức lễ hội Lồng Tồng trên địa bàn năm 2018, báo cáo gửi về Cục Văn hóa Cơ sở Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch trước ngày 7 tháng 3 để tổng hợp báo cáo Bộ trưởng Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.